Hôm qua, hàng nghìn người Anh đã tham gia biểu tình trong cuộc tuần hành tái hợp toàn quốc nhằm phản đối Brexit, yêu cầu tái gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Người biểu tình đã vẫy cờ các nước EU dọc tuyến đường Park Lane và di chuyển hướng về phía quảng trường Quốc hội để nghe phát biểu. Tại quảng trường Quốc hội, các diễn giả bao gồm cựu Thủ tướng Bỉ Weiner Hofstadt.

Ông Starmer cho biết sẽ tìm cách cải thiện thỏa thuận Brexit của chính phủ, tuy nhiên cũng khẳng định không có cơ hội nào cho việc tái gia nhập EU, thị trường chung hoặc liên minh hải quan.